Thưa quý vị, một đường dây mua bán vận chuyển tàng trữ ma túy với số lượng lớn vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thừa Thiên Huế triệt phá và bắt giữ 3 đối tượng có liên quan.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Văn Vui, Nguyễn Thanh Tuấn có tên gọi khác là Cumi và Nguyễn Thị Dung cùng trú tại tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trước đó vào ngày 16 tháng 12, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Vui đang tàng trữ trái phép 1.000 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc với khối lượng hơn 430 gram.
Tiếp tục khám xét nơi ở của các đối tượng Tuấn, Dung và nhà cậu ruột của Tuấn đã phát hiện và thu giữ thêm gần 30.500 viên ma túy dạng hồng phiến, 1,32 kg ketamin, 63 viên thuốc lắc, một khẩu súng rulo, 40 viên đạn và hai cây dao.
Tổng khối lượng ma túy tổng hợp thu giữ được là gần 5 kg ma túy.
Các đối tượng khai nhận toàn bộ số ma túy trên là do đối tượng Tuấn mua từ Lao Bảo, Quảng Trị đưa về Huế để bán cho các đối tượng.
Vui, Dung là đối tượng giúp sức, trong đó Dung cất giữ ma túy, còn Vui trực tiếp bán ma túy để kiếm lời.
Thời gian qua, tình trạng tàng trữ và sử dụng trái phép vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ vẫn diễn biến phức tạp.
Bên cạnh đẩy mạnh công tác tuyên truyền, lực lượng công an huyện đã tăng cường các biện pháp nhằm kịp thời phát hiện, bắt giữ các đối tượng vi phạm.
Chi tiết có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Khoảng 18 h ngày 15 tháng 12, tổ công tác đội cảnh sát hình sự công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn phát hiện tại khu 6 thị trấn Na Sầm, huyện Văn Lãng.
Có hai thanh niên là Triệu Quang Vĩnh và Hoàng Văn Hiến cùng chú tại thị trấn Na Sầm, huyện Văn Lãng, tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí.
Tại cơ quan công an, Vĩnh và Hiến khai nhận hai khẩu súng khí nén là của hai đối tượng mang theo săn bắn động vật.
Công an huyện Văn Lãng đang hoàn tất hồ sơ để xử lý các đối tượng.
Còn tại Tiền Giang, Công an thị xã Cai Lậy vừa tiến hành làm việc với đối tượng Nguyễn Văn Lý, chú khu phố Mỹ An, phường Nhị Mỹ, thị xã Cai Lậy về hành vi tàng trữ trái phép công cụ hỗ trợ, vũ khí thể thao.
Tại cơ quan công an, Lý khai nhận khẩu súng do một người bạn nhờ giữ hộ.
Sau đó người bạn này bảo Lý đem khẩu súng đến khu vực phường Nhị Mỹ bán cho một thanh niên thì bị bắt giữ.
Hai ô tô tải vận chuyển hàng lậu vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Phú Yên phát hiện và xử lý.
Dạng sáng ngày 15 tháng 12, lực lượng chức năng phát hiện hai xe ô tô do ông Nguyễn Ngọc Lời, chú tại tỉnh Bình Định điều khiển và ông Nguyễn Văn Trịnh, chú tại tỉnh Hưng Yên điều khiển, có dấu hiệu nghi vấn nên đã tiến hành dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên.
Các xe này vận chuyển hơn 860 miếng gạch lát sàn, 1.420 miếng gạch ốp tường, 1.500 ấm đun nước siêu tốc mang nhãn hiệu Thái Lan vào Việt Nam, không có hóa đơn chứng tử hợp pháp, hàng hóa do nước ngoài sản xuất, không có dấu hiệu hợp quy, nhãn hàng hóa không đúng quy định, có tổng trị giá hơn 300 triệu đồng.
Lực lượng chức năng đã ra quyết định tạm giữ số hàng hóa trên để tiếp tục xác minh, xử lý theo đúng quy định. Vâng, thưa quý vị, với chủ đề Đà Lạt, thành phố bốn mùa hoa, Festival.
Đà Lạt lần thứ 9 năm nay.